Tại Hà Tĩnh, mưa lớn đã khiến nhiều xã bị chia cắt do nước lũ.
Do công tác khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ trước đó chưa xong.
Thì cơn lũ mới lại ập đến, khó khăn lại thêm chồng chất đối với người dân vùng lũ.
Tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, mưa lớn đã khiến nhiều tuyến đường giao thông và nhà dân bị ngập lụt nghiêm trọng.
Nhiều xã bị chia cắt.
Đoạn quốc lộ 1A đi qua xã Kỳ Thư, Kỳ Văn, huyện Kỳ Anh, nước lũ dâng cao.
Khiến việc đi lại của các phương tiện giao thông gặp khó khăn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phân luồng, hướng dẫn các phương tiện di chuyển theo đường tránh và dọn đất đá sạt lở.
Đến thời điểm hiện nay, 5 xã của huyện Kỳ Anh là Kỳ Văn, Kỳ Tân, Kỳ Thư, Kỳ Châu, Kỳ Lạc.
Đang bị chia cắt hoàn toàn do nước lũ dâng cao.
Hiện hơn 20.000 học sinh ở các cấp học của huyện Kỳ Anh đã phải nghỉ học.
Còn tại xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê, từ 6 giờ sáng nay, con đường từ xã Phương Điền sang xã Phương Mỹ.
Bị ngập sâu, mực nước còn khoảng 1,5 mét, các phương tiện không thể qua lại.
Xã Phương Mỹ giờ đã bị cô lập hoàn toàn, các con đường xóm cũng ngập sâu, hiện mực nước vẫn đang tiếp tục lên nhanh.